Hôm nay là ngày đầu tiên trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5. Ghi nhận tại một số bến xe của thành phố Hà Nội.
Lượng khách đi về các tuyến tỉnh không quá tải như những năm trước. Công tác phòng chống dịch COVID-19 đều được thực hiện đầy đủ.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay, tại các bến xe nội thành Hà Nội, tình trạng quá tải đã giảm khá nhiều.
Hiện cả nước vẫn đang thực hiện chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ, nên các bến xe đều thực hiện nghiêm chỉnh công tác phòng chống dịch.
Hôm nay tôi đến bến thì thấy khách ít hơn mọi năm ạ. Còn đến bến thì có nước rửa tay và được đo nhiệt độ thì tôi rất là yên tâm ạ.
Giá vé so với mọi ngày thì vẫn giữ nguyên giá cũ. Thì lúc nãy cũng đi vào cửa vào thì đều thấy các hướng dẫn thì đều cũng lên xe kiểm tra đầy đủ cả, nên là cũng hoàn toàn yên tâm.
Thời điểm nới lỏng cách ly xã hội cũng gần với dịp nghỉ lễ.
Vì vậy, việc quản lý chống tình trạng chặt chém, tăng giá vé đã được các bến xe lên phương án từ trước đó.
Trong dịp lễ Tết đợt này thì chúng tôi vẫn giữ nguyên giá vé hiện hành của coi là khi giá vé đã niêm yết trên xe.
Chúng tôi công bố cái đường dây nóng trên hệ thống loa phát thanh cũng như là cái xung quanh bến để hành khách cùng với bến giám sát.
Trong các kỳ cao điểm, chúng tôi đều có cái cam kết với từng nhà xe.
Thứ nhất là không thu quá giá vé quy định, thứ hai là không nhồi nhét hành khách.
Nếu mà các cái xe đó vi phạm thì chúng tôi sẽ xử lý theo.
Cái nội quy là từ chối phục vụ từ 7 đến 15 ngày tùy theo cái lỗi vi phạm của lái phụ xe đó.
Dịp nghỉ lễ năm nay kéo dài 4 ngày, các đường dây nóng liên quan đến an ninh trật tự giao thông.
Đã được các lực lượng chức năng công bố rộng rãi trên toàn quốc.
Nhằm bảo đảm cho người dân có một kỳ nghỉ lễ vui tươi và an toàn.